Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam hai bị can là Nguyễn Văn Nhí.
Sinh năm 1996, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang và Danh Phụng sinh năm 1993, trú thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang về tội cố ý gây thương tích. Theo thông tin từ
Cơ quan điều tra, khoảng 21 h ngày 28 tháng 12 năm 2022, Nhí điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 77H 02297 chở Danh Phụng đi nhậu. Trong lúc điều khiển xe về thị trấn Óc Eo, huyện Thoại Sơn thì Nhí gặp xe mô tô biển kiểm soát 68D1 56577 do Nguyễn Thái Châu chở theo Ngô Hoàng Đủ chạy cùng chiều phía trước. Trong quá trình di chuyển, đôi bên xảy ra mâu thuẫn. Khi bị Châu làm vỡ kính chắn gió của xe ô tô, tức giận, Nhí điều